Thưa quý vị, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án ma túy lớn thu giữ 4 bánh heroin.
Vào khoảng 13 h ngày 26 tháng 3, tại bản Quyết Tiến, xã Nà Nghịu, công an huyện Sông Mã đã bắt quả tang đối tượng Lê Đức Thắng.
Chú tại tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại thị trấn Sông Mã, đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lầu Bả Câu sinh năm 1979.
Trú tại xã Hủy Một, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Câu, thu giữ một gói heroin, một khẩu súng hơi, hai khẩu súng kíp, một quả lựu đạn giả cùng một số tam vật khác có liên quan.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Phạm Văn Hoàng sinh năm 1969, trú tại địa phương để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 20 tháng 3, chị Nguyễn Thị Kim Hương phát hiện cửa hàng của mình bị mất 30 cái điện thoại di động mới và một số tài sản khác.
Tổng giá trị tài sản bị ước tính khoảng 135 triệu đồng.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng Hoàng.
Khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ một đôi bông tai vàng, một nhẫn vàng, 9 cắp điện thoại và 25 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi trộm được tài sản, Hoàng đưa cho Nguyễn Phạm Hoàng Ân đem đi bán được khoảng 36 triệu đồng.
Hoàng chia cho Ân 10 triệu đồng.
Số tiền còn lại Hoàng dùng để tiêu xài cá nhân.
Chiều qua, một đám cháy bùng phát ở gara ô tô của công ty trách nhiệm hiệu hạn Auto Bình Dương.
Nằm trên đường Hồ Văn Mên, phường An Thạnh, thị xã Thuận An.
Đã thiêu dụi 5 chiếc xe ô tô trị giá nhiều tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào 15 giờ cùng ngày, khoảng 10 nhân viên trong gara đang làm việc.
Thì phát hiện lửa phát ra từ phòng sơn của công ty.
Sức nóng của vụ cháy khiến cho các nhân viên phải bỏ chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã huy động 6 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Sau khoảng gần một giờ đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Ghi nhận tại hiện trường có một xe khách loại 45 chỗ và bốn chiếc xe ô tô du lịch bị cháy trụi hoàn toàn.
Nhiều trang thiết bị trong gara bị hư hỏng nặng, ước tính thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Liên quan đến vụ một nữ sinh lớp 10 bị xâm hại tập thể khi đi sinh nhật bạn.
Công an huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 6 đối tượng.
Trước đó vào chiều 24 tháng 3, em nữ sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thận được bạn đón đi chơi.
Đến khoảng 21 giờ, gia đình em học sinh nữ này phát hiện em được đưa về nhà trong tình trạng đa chấn thương hôn mê.
Nên đưa em này vào phòng khám đa khoa.
Trong quá trình kiểm tra, các bác sĩ đã nhận thấy bệnh nhân có dấu hiệu bị sang chấn và xâm phạm.
Nên chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị để điều trị.
Hiện sức khỏe của nữ sinh đã ổn định nên được về nhà chăm sóc.
Ban đầu cơ quan chức năng xác định trong số 10 đối tượng thì chỉ có một số đối tượng tham gia hiếp dâm nữ sinh.
Trong nhóm này có hai học sinh là đang học tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thận.
Và một số đang học tại trường Trung học phổ thông Triệu Phong.
Các đối tượng tham gia hiếp dâm nữ sinh có dùng chất kích thích có cồn.
Chiều qua, Ban Thường trực Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khu vực phía Bắc.
Đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin chính thức liên quan về việc thuyết giảng.
Và tổ chức lễ thỉnh vong giải oan gia trái chủ tại chùa Ba Vàng, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi họp báo, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Quảng Ninh.
Và một số cơ quan liên quan đã thống nhất đưa ra kết luận.
Việc tổ chức thỉnh vong giải oan gia trái chủ tại chùa Ba Vàng.
Là không đúng với nghi lễ Phật giáo truyền thống.
Và trụ trì chùa Ba Vàng phải chịu toàn bộ trách nhiệm về việc này.
Thường trực Hội đồng trị sự khu vực phía Bắc đề xuất Hòa thượng Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ngay lập tức ra quyết định tạm đình chỉ với tất cả các chức vụ trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đối với Đại Đức Thích Trúc Thái Minh, trụ trì chùa Ba Vàng.
Trong khi chờ hội nghị ban thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ra quyết định cách chức theo đúng quy trình quy định tại Hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sau khi ăn giỗ.
Hàng chục người ở xã Hòa Hải, ở Hương Khê, Hà Tĩnh phải nhập viện với triệu chứng ngộ độc thực phẩm.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, có 15 người dân ở xã Hòa Hải đến trạm y tế xã để điều trị với các triệu chứng.
Đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, đi ngoài.
Qua thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán nhóm người này có biểu hiện bị ngộ độc thực phẩm.
Đến sáng ngày 26 tháng 3, tiếp tục có hàng chục người khác cùng ở xã Hòa Hải nhập viện với triệu chứng tương tự.
Và theo tìm hiểu, vào trưa ngày 24 tháng 3, tại gia đình ông Đinh Văn.
Thái ở xã Hòa Hải có tổ chức đám rỗ.
Sau khi ăn đám rỗ xong đến sáng ngày 25 tháng 3 có hàng chục người bị đau bụng, sốt cao, tiêu chảy.
Đau đầu chóng mặt, nôn mửa, phải chuyển đến trạm y tế xã Hòa Hải.
Và Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Khê điều trị.
Hiện lực lượng chức năng đang phối hợp điều tra và làm rõ nguyên nhân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo.